Thưa quý vị, trong 2 ngày tới tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội trời nhiều mây, có mưa nhỏ lẫn sương mù về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 20 đến 23 độ.
Sau đó từ đêm ngày 18 sang đến ngày 19, một đợt gió mùa đông bắc mạnh sẽ tràn về.
Đồng thời hình thế gây mưa trên cao xuất hiện nên trời chuyển mưa và rét đậm rét hại xảy ra trên diện rộng.
Quý vị chú ý để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Trong khi đó tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, do dãy Hoàng Liên Sơn che chắn.
Nên trong 2 ngày tới trời có nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là trên mức 23 độ, tiết trời nắng ấm, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Sau đó từ đêm ngày 18 sang ngày 19, khi gió mùa tràn về kết hợp với rãnh gió tây ở trên cao.
Thì mưa sẽ gia tăng, nhiệt độ vì vậy sẽ giảm nhanh, rét đậm rét hại diễn ra trên diện rộng.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày 17 và ngày 18.
Phổ biến ít có mưa, chỉ có sương mù vào sáng sớm, trưa chiều trời khô ráo, nhiệt độ tăng nhẹ.
Sang đến ngày 19 thì mưa sẽ gia tăng và nhiệt độ giảm nhanh, trời chuyển rét khi nhiệt độ về dưới mức là 20 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa.
Có chăng là chỉ tập trung tại các tỉnh phía bắc của khu vực này.
Trong ngày 19, do không khí lạnh tác động, nhiệt độ vì thế duy trì ổn định cao nhất trong 3 ngày tới.
Đều ở dưới mức là 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên sẽ quay trở lại trạng thái đặc trưng của thời tiết mùa khô, ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Chỉ lưu ý là do yếu tố địa hình nên nhiệt độ về đêm và sáng ở mức thấp, trời xe lạnh.
Quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Còn tại khu vực miền Nam, trời cũng ít mưa, nắng nhiều trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ, miền Đông có nơi ở mức trên 35 độ, nắng nóng xuất hiện cục bộ tại đây.
Đến khoảng ngày 19 thì khả năng từ chiều tối và đêm, nhiệt độ thấp nhất có xu hướng giảm nhẹ.
Trời có phần se xe lạnh tại một số nơi tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.